Đoàn đại biểu thủ đô Viêng Chăn do đồng chí Sin La Vong Khút Phay Thun.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bí thư, Đô trưởng thủ đô Viêng Chăn.
Làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Lâm Đồng.
Tại buổi tiếp, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã thông tin đến đoàn công tác của Lào.
Những thành tựu trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương, công tác kết nghĩa giữa tỉnh Lâm Đồng.
với tỉnh Champasak, Bô ly Khăm Say của Lào thời gian qua.
Lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng mong muốn mối quan hệ hợp tác tiếp tục được nâng lên.
Thúc đẩy tình hữu nghị gắn bó mật thiết giữa nhân dân các tỉnh của Lào và Lâm Đồng nói riêng.
Và hai nước Việt Nam Lào nói chung ngày càng phát triển.
Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Xin La Vong Khút Phai Thun trân trọng cảm ơn sự đón tiếp tình cảm.
Của lãnh đạo và nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Về phía Lào mong muốn tỉnh Lâm Đồng tạo điều kiện giúp đỡ, chia sẻ kinh nghiệm trong sản xuất nông nghiệp.
Nhất là nông nghiệp công nghệ cao, chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Giống cây trồng và công tác quy hoạch đất đai gắn với bảo vệ môi trường.